Bây giờ là 6 giờ, xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, phải đến ngày mai thì mưa mới có dấu hiệu giảm ở hầu hết các khu vực.
Sau mưa lũ thì người dân có rất nhiều việc phải làm để sớm ổn định lại cuộc sống, ăn uống.
Vâng, xử lý nước giếng thì nhất định phải thực hiện 3 bước.
Thứ nhất là thau rửa giếng nước.
Lúc này thì quý vị cần phải khơi thông tất cả các vũng nước xung quanh khu vực giếng, tháo bỏ nắp và ni lông bịt giếng.
Sau đó thì mới tiến hành thao vét giếng.
Bước thứ hai là làm trong nước giếng bằng phèn chua.
Và bước thứ ba là khử trùng giếng nước bằng hóa chất.
Với những nguồn nước cấp cho tập thể hay là các giếng nước dùng chung.
Thì bước khử trùng này cần phải do cán bộ y tế hướng dẫn cách làm để đảm bảo an toàn.
Kết hợp xử lý môi trường và làm sạch nguồn nước với nguyên tắc nước rút đến đâu làm vệ sinh đến đó.
Hy vọng sẽ giúp quý vị hạn chế được nguy cơ nhiễm bệnh sau mưa lũ.
Dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần cuối của chương trình.